Chào mừng kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 65 năm ngày mở đường Trường Sơn và ngày truyền thống đoàn 559 Bộ đội Trường Sơn.
Hôm nay, Bảo tàng Quảng Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Nam Giang tổ chức trưng bày chuyên đề.
Huyền thoại Trường Sơn giới thiệu đến công chúng hơn 100 hình ảnh hiện vật giới thiệu về đường Trường Sơn.
Không gian trưng bày chuyên đề huyền thoại Trường Sơn được chia thành 4 giai đoạn với các chủ đề.
Trường Sơn thuở ban đầu, đánh địch mà đi, mở đường mà tiến và tất cả cho tổng tấn công.
Đây là những hiện vật, hình ảnh điển hình trong hàng nghìn hiện vật liên quan đến đường Hồ Chí Minh huyền thoại.
Được Bảo tàng Quảng Nam sưu tầm từ nhiều nguồn trong nhân dân và nhân chứng lịch sử suốt nhiều năm qua.
Trong đó có những bức ký họa chiến tranh được các họa sĩ trong đoàn văn nghệ kháng chiến khu 5.
Ghi lại chân thật về vùng đất và người Nam Giang trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ.
Cuộc triển lãm là nguồn tư liệu quý giá góp phần khẳng định vai trò quan trọng của đồng bào thiểu số miền núi cả nước nói chung.
Nam Giang nói riêng trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ, đặc biệt gắn với con đường Trường Sơn huyền thoại.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc, nâng cao đạo đức cách mạng.
Sẵn sàng chiến đấu của các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là đối với thế hệ trẻ.
triển lãm được trưng bày đến hết ngày hai mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Thưa quý vị, tối qua ngày 15 tháng 5 tại thị trấn A Lưới, huyện A Lưới, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp cùng Ủy ban nhân dân huyện A Lưới đã tổ chức lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao Du lịch.
Các dân tộc miền núi tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 15 năm 2024.
Ngày hội có sự tham gia của trên 450 các nghệ nhân, diễn viên quần chúng, vận động viên.
Các chiến sĩ của lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế và đồng bào các dân tộc Paco.
Pa Hi, Cơ Tu, Tà Ôi đến từ các huyện A Lưới, Nam Đông, Phong Điền, Phú Lộc, thị xã Hương Trà.
Trong chương trình ngày hội còn có các hoạt động trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống.
Đặc trưng của đồng bào các dân tộc thiểu số, trình diễn nghề thủ công truyền thống như dệt zèng, đan lát.
Liên hoan ẩm thực gắn với quảng bá, giới thiệu các điểm đến, tour du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng.
Tại huyện A Lưới và các hoạt động trưng bày, triển lãm về những thành tựu kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Cũng trong ngày 15 tháng 5, tỉnh Thái Nguyên tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết 33 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 về tiếp tục thực hiện đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua, Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên luôn thực hiện nghiêm túc nghị quyết 33.
Và kết luận 01 với nhiều kết quả nổi bật như năm 2023, thu ngân sách đạt hơn 20.000 tỷ đồng.
Lần đầu tiên tỉnh tự cân đối được thu chi và điều tiết một phần về trung ương.
GRDP năm 2023 đạt 113 triệu một người một năm, đứng thứ nhất trong 14 tỉnh trung du miền núi phía Bắc.
Tỷ lệ hộ nghèo chỉ còn 3,02%. Công tác đối ngoại ngày càng được đẩy mạnh.
Quốc phòng an ninh và trật tự an toàn xã hội luôn được bảo đảm giữ vững.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân đã được Tỉnh ủy Thái Nguyên biểu dương.
Khen thưởng trong thực hiện nghị quyết số 33 và kết luận số 01.